Giấu tên ạ. Năm nay tôi 29 tuổi, da bắt đầu nám, thường xuyên dùng thuốc tránh thai, có lúc uống một thời gian dài.
Đây có phải là nguyên nhân gây nám không và tôi nên điều trị thế nào, thưa thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa? Vâng.
Thưa bạn, cái việc mà dùng thuốc tránh thai nó là một trong những yếu tố nguy cơ, một trong những yếu tố khởi phát rất là quan trọng.
Có thể nói là nó đứng sau ánh nắng mặt trời và cái yếu tố mang thai thôi.
Thế thì trong trường hợp của bạn thì chắc bạn phải lựa chọn thôi, bạn phải lựa chọn một cái phương pháp tránh thai khác.
Và tất nhiên ngoài những cái như chúng ta vừa nói, chống nắng rồi là bôi thuốc xong thì cái yếu tố quan trọng nhất trong trường hợp của bạn có lẽ là chính là cái thuốc tránh thai đấy.
Thì bạn nên lựa chọn một cái phương pháp tránh thai mà không liên quan đến nội tiết để chúng ta sử dụng và chúng ta theo dõi.
Sau khi mà mình dừng cái thuốc đó rồi thì cái tình trạng da của mình nó như thế nào? Nó giảm đi hay nó vẫn thế?
Để chúng ta xác định được là có đúng là đấy là yếu tố không, mặc dù bây giờ chúng ta đang nghĩ rất nhiều đến nó, nhưng cũng có thể là nó là một yếu tố phối hợp thôi.
Vì thế cho nên là chúng ta nên tạm dừng cái phương pháp tránh thai của bạn. Vâng.
Và chắc là bạn ấy cũng sẽ phải tính đến một cái phương án khác, mà thú thật là bây giờ chị em tính phương án tránh thai cũng lại đau đầu theo kiểu khác ấy chị ạ.
Tại sao không chuyển cho đàn ông? Các chị em cứ ôm vào người làm gì? Nó chuyển cho phương pháp tránh thai cho ông đàn ông.
ông đàn ông cũng không có phương pháp tránh thai chứ
Phải có trách nhiệm đúng không anh? Đúng không? Chia sẻ với chị em.
Đúng rồi, chia sẻ là gì? Phải có hai người, đâu phải một người mình người phụ nữ cũng không có bầu được, đúng không?
Một mình người đàn ông không có bầu được mà phải kết hợp cả hai.
Thế bây giờ người phụ nữ không làm được thì người đàn ông phải làm được.
Thôi thế thì số sau chúng ta sẽ làm truyền hình trực tuyến với chủ đề là phương pháp tránh thai và đàn ông nên sử dụng, đúng không ạ? Để tránh chị em phụ nữ. Đúng rồi.
Câu hỏi tiếp.